Ba hôm tới ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn thấp dưới 24 độ và trời tiếp tục rét.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam, nhiệt độ tăng lên từ 24 đến 26 độ.
Không khí lạnh cũng có tác động tới thời tiết Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dù không đủ mạnh để gây mưa, nhưng nó cũng làm cho nền nhiệt đêm ở Tây Nguyên giảm thấp xuống chỉ còn 17 đến 19 độ.
Ngay như khu vực miền Đông Nam Bộ, gió Đông Bắc cũng làm cho nền nhiệt ở đây giảm xuống chỉ còn từ 21 đến 22 độ.
Trong ngày dù trời có nắng, nhưng nhiệt độ ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ không quá cao.
Tại Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 24 đến 27 độ, còn khu vực Nam Bộ là 28 đến 31 độ.
Khối không khí lạnh tiếp tục giai đoạn suy yếu.
Trong ngày hôm nay ở khu vực Bắc Biển Đông, khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Trong khi vùng biển huyện đảo Trường Sa gió sẽ giảm xuống còn cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.